Hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Nham, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng ra quyết định truy nã số 04 ngày 21 tháng 12 năm 2018 và quyết định truy nã số 42 ngày 26 tháng 8 năm hai nghìn.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Long, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại số nhà 40 trên 300.
Triệu, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Thị Thúy, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại xã Hóa Quỳ, huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã số 01 ngày 29 tháng 6 năm 2012 của Công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.